Cơ sở mầm non tại khu công nghiệp Điện Nam, Điện Ngọc, thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam thuộc dự án thiết chế công đoàn.
Được khánh thành từ cuối năm 2017 với kỳ vọng giúp cho đoàn viên, công nhân viên chức lao động có nơi gửi con ổn định, yên tâm công tác.
Tuy nhiên, từ đó đến nay, vì chưa thống nhất được phương án quản lý sử dụng nên trường mầm non này vẫn chưa thể hoạt động.
Trong khi nhu cầu gửi con của công nhân lao động ngày một lớn, phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Tại khu công nghiệp Điện Nam, Điện Ngọc có khoảng 27.000 công nhân đang làm việc tại các công ty, nhà máy, nên nhu cầu gửi con.
Vào các trường mẫu giáo, cơ sở mầm non, nhà trẻ là rất lớn. Vậy nhưng thời gian qua, cơ sở mầm non tại khu công nghiệp Điện Nam Điện Ngọc.
Do Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam làm chủ đầu tư với tổng diện tích xây dựng là hơn 1.000 m2, tổng mức đầu tư khoảng 7 tỷ đồng.
Vẫn chưa đưa vào hoạt động, gây ra nhiều lãng phí, khiến cho nhiều công nhân lao động.
Ở đây hụt hẫng. Vợ chồng tôi đều làm công nhân. Hiện tại là có một đứa 22 tháng và một đứa 3 tuổi. Thì cũng mong nhà nước.
Tổng Liên đoàn đến bây giờ chưa có phê duyệt phương án là cho thuê cá nhân hoặc tổ chức nào đó có nhu cầu thì thuê và có thể có quyền đầu tư thêm bổ sung. Tuy nhiên với nguyên tắc là không được thay đổi hiện trạng thực tế của cơ sở này.
Ban Thường vụ Liên đoàn tỉnh Quảng Nam đôn đốc và đề nghị Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam sớm cho ý kiến để triển khai trong cái dịp hè này.
Để đầu năm học 2019-2020 là cơ sở mầm non này được đi vào hoạt động.